Khi dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát, nhiều dịch vụ không thiết yếu đã được phép cho mở cửa trở lại.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố cũng vừa điều chỉnh cho phép hoạt động trở lại một số dịch vụ không thiết yếu.
Đáng chú ý, các quán bar được phép hoạt động trở lại, riêng vũ trường và karaoke tiếp tục tạm dừng hoạt động.
Đối với thành phố Hà Nội, một số điểm vui chơi giải trí như rạp chiếu phim cũng được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép mở cửa trở lại từ ngày
Theo văn bản số 1717, các quán bar trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được hoạt động trở lại.
Riêng vũ trường và karaoke vẫn chưa được phép hoạt động trở lại.
Các dịch vụ như rạp chiếu phim, spa, massage, trung tâm tiệc cưới được hoạt động trở lại.
Ngoài ra, các ngành nghề không thiết yếu khác ở thành phố Hồ Chí Minh cũng được phép hoạt động trở lại sau gần 2 tháng phải ngừng để chống dịch COVID-19.
Như cơ sở làm đẹp, phẫu thuật thẩm mỹ, sông hơi, các khu vực vui chơi giải trí, sân khấu, pub, beer club, các điểm kinh doanh internet.
Hát với nhau.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu tiếp tục thực hiện các biện pháp bắt buộc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, trên các phương tiện giao thông công cộng, rửa tay sát khuẩn, bảo đảm vệ sinh cá nhân.